Liên quan đến vấn đề ùn ứ rác thải tại Hà Nội, đêm qua ngày 25 tháng 10.
Công ty trách nhiệm hiểu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội đã thực hiện phân luồng rác thải.
Để bảo đảm vệ sinh môi trường.
Chi nhánh Ba Đình và chi nhánh Hoàn Kiếm sẽ thực hiện đổ rác tạm thời vào Cầu Diễn, quận Bắc Từ Liêm.
Chi nhánh Hai Bà Trưng và chi nhánh Đống Đa thực hiện đổ rác tại khu liên hợp xử lý chất thải rắn Xuân Sơn.
Tổng khối lượng rác công ty môi trường đô thị Hà Nội đã thực hiện vận chuyển đi là hơn 1.600 tấn.
công ty trách nhiệm hiểu hạn một thành viên môi trường đô thị hà nội đã thực hiện đổ rác tạm thời vào cầu diễn quận bắc tử liêm